Về làng biển xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, nơi bị ảnh hưởng nặng nề của bão Chanchu, hỏi em Vương Thị Dung, ai cũng biết.
Bởi Dung là cô gái trẻ bị bại liệt và chưa qua trường lớp sư phạm nào, nhưng lại trở thành cô giáo đặc biệt ở làng biển Chăn Chu.
Gần 10 năm lặng lẽ trôi qua, lớp học miễn phí của em đã góp phần chắp cánh ước mơ cho hàng trăm đứa trẻ nghèo ở làng chài ven biển của miền Trung.
Khi đang học lớp 11, Dung bất ngờ phát bệnh viêm tủy, bị liệt toàn thân nên việc học đành dang dở.
Sau một năm kiên trì luyện tập, Dung đã tự ngồi dậy và cầm được bút.
Từ đó em mở dạy lớp miễn phí các môn toán văn tiếng Anh từ lớp 10 trở xuống cho các trẻ em nghèo trong xóm.
Cách dạy học của Dung cũng rất sáng tạo, không theo khuôn mẫu, nên các em dễ tiếp thu và tiến bộ lên thấy rõ.
Con học đã 6 năm rồi, từ năm lớp 1 tới bây giờ.
Con thấy học cô Dung rất là dễ hiểu.
Những bài khó cô Dung luôn tận tình giảng dạy cho con.
Mấy năm liền con học sinh giỏi. Con rất biết ơn cô.
Thơ mình từng trải qua những năm tháng khốn khó, hơn ai hết là em cũng rất là đồng cảm với sự khó khăn của những em quê hương mình.
Em chỉ dạy là cho những bạn đặc biệt khó khăn thôi.
Sau này thì nhờ sự nỗ lực của mình và các nỗ lực của các em cho nên quá trình học tập các em đã tiến bộ rất nhiều.
Hiện tại là lớp học của em.
Bây giờ đã được khoảng gần 80 em.
Nhà nghèo, cha quanh năm đi biển nên chị em Dung lớn lên với bàn tay chăm sóc của mẹ.
Từ khi em mắc bệnh, mẹ em cũng đành gác lại công việc hàng ngày để đưa con gái đi khắp nơi điều trị bệnh.
Cái niềm vui của con dạy thì cô gia đình cũng rất là mừng.
Dạy nó là vươn lên được thì cũng đỡ được cái khó khăn cho phần nào cho con.
Cũng mang muốn cho con đi đứng được chứ còn nó ngồi miết chỗ thấy cũng tội.
Không chỉ dạy học miễn phí.
Dung còn lên Facebook vận động xin cặp sách, bàn ghế, sách vở, chuyện cho trẻ em.
Đến nay Dung đã xin được gần 5 kệ sách với gần cả nghìn cuốn sách, truyện để giúp các em nâng cao kiến thức.
Trong quá trình dạy học thì em cũng đã được giúp đỡ rất nhiều từ đoàn viên thanh niên của huyện đoàn.
Của các mạnh thường quân, nhất là những người anh chị em đã đồng hành giúp đỡ em và các em nhỏ.
Mong muốn là trong tương lai mình có thể giúp được nhiều em hơn nữa.
Không chỉ ở trong xã mình mà còn có thể là các bạn ở xã khác.
Cách đây có cái năm á, em Dung.
Mở cái lớp học tình thương.
Mà ở đây nó thì chủ yếu là em kèm cạp cho những cái gia đình mà có con em chết trong cơn bão Chanchu.
Gần đây em kèm cặp thêm một số em không phải con Chân Chu nữa.
Em dạy bằng cái tâm của em, không có đòi hỏi tiền bạc gì hết.
Cũng mong các cấp các ngành quan tâm hỗ trợ bàn ghế, máy móc để em có cái dụng cụ để mà em được mở rộng.
Để tạo điều kiện giúp đỡ cho các em đó.
Dẫu cuộc đời không may mắn, nhưng Dung không đầu hàng số phận. Ngày ngày.
Giáo đặc biệt này đã mang lại con chữ cho những học sinh nghèo ở làng biển Chan Chu.
Với việc làm ý nghĩa này, Dung vinh dự được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tặng bằng khen.
Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Và sự vận động kịp thời này đã giúp Dung tiếp tục vượt qua số phận và cố gắng sống có ích cho xã hội.